Bộ Đường sắt Ấn Độ xác nhận là một lỗi tín hiệu đã dẫn đến vụ va chạm giữa ba tàu hỏa vào tháng 6 vừa qua.
Ở bang Odisha khiến 293 người thiệt mạng.
Đây là lần đầu tiên kết quả điều tra chính thức về vụ tai nạn đường sắt thảm khốc này được công bố.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn đường sắt Ấn Độ, các lỗi kết nối tín hiệu là nguyên nhân của thảm kịch đường sắt tồi tệ nhất.
Ở nước này trong hơn 2 thập kỷ qua.
Thi thể được tìm thấy ở hiện trường hiện vẫn chưa xác định được danh tính.
Bên cạnh hàng trăm nạn nhân thiệt mạng thì còn hơn 1.000 hành khách đã bị thương.
Cuộc điều tra cũng làm sáng tỏ một lỗi tín hiệu tương tự đã xảy ra do đấu dây sai và lỗi cáp.
Tại nhà ga Bakra Naitaba ở bang Tây Bengal vào ngày 16 tháng 5 năm 2022.
Báo cáo của Ủy ban An toàn đường sắt Ấn Độ cho thấy là nếu các biện pháp khắc phục được thực hiện.
Sau sự cố vào năm 2022 nói trên, thảm kịch ở bang Odisha có thể đã được ngăn chặn.
Tiếp theo là một số thông tin về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý tại Cameroon, Hy Lạp và Trung Quốc.
Rạng sáng hôm qua ngày 23 tháng 7, một tòa nhà 4 tầng đã đổ sập xuống một nhà dân cư khác.
Ở phía bắc thành phố Douala của Cameroon, khiến ít nhất 12 người thiệt mạng và 21 người bị thương.
Lực lượng cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai công tác cứu hộ.
Tìm kiếm những người sống sót trong đống đổ nát.
Bệnh viện địa phương cho hay đã tiếp nhận 13 bệnh nhân và hai người trong đó.
Một bé gái 3 tuổi và một phụ nữ.
Trẻ 19 tuổi đã tử vong.
Cùng ngày tại Hy Lạp, một cây cầu đang trong quá trình sửa chữa đã đổ sập tại khu vực Prastio.
Nằm giữa thành phố Patras miền Tây nước này và thủ đô Athens.
Theo thông tin ban đầu, đã có một người thiệt mạng và 6 người còn đang mắc kẹt.
Cảnh sát cho hay một số người mắc kẹt đã bị thương.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương giải cứu các nạn nhân, hiện chưa rõ nguyên nhân vụ sập cầu.
Trong khi đó tại Trung Quốc, chiều qua đã xảy ra một vụ sập trần.
Tại trường trung học cơ sở số 34 ở quận Long Sa, thành phố Tề Tề Cáp Nhĩ.
Cơ quan cứu hộ cho hay vụ việc xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều tại phòng tập thể dục của trường.
với diện tích 1.200 m hai, khiến 10 người bị mắc kẹt.
Hiện đã có 8 người được giải cứu.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Bộ Ngoại giao Iran cho biết ngoại trưởng của nước này Hossein Amir Abdollahian.
Và người đồng cấp các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan.
Đã có cuộc điện đàm thảo luận về quan.
Hệ song phương và các vụ đốt kinh Koran gần đây tại Thụy Điển và Đan Mạch.
Trong cuộc điện đàm, Ngoại trưởng Amir Abdollahian cho rằng các vụ đốt kinh Koran.
Tại hai nước châu Âu nói trên đã làm tổn thương các tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới.
Đồng thời kêu gọi có hành động nghiêm khắc đối với thủ phạm.
Nhà ngoại giao Iran cũng đề xuất triệu tập cuộc họp khẩn cấp ngoại trưởng của Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC.
Để thảo luận về vấn đề này. Ngoại trưởng Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan.
Đã lên án mạnh mẽ mọi hành vi xúc phạm nhằm vào cuốn sách linh thiêng của người Hồi giáo.
Và niềm tin tín ngưỡng, đồng thời hoan nghênh đề xuất của ông Amir Abdollahian về tổ chức cuộc họp của OIC.
Cùng ngày, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Liban Adala Bouhabib, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström.
Đã lấy làm tiếc về hành động báng bổ kinh Koran và xúc phạm tín ngưỡng.
Cũng như biểu tượng của đạo Hồi tại thủ đô Stockholm của nước này.
Đáp lại, ông Bou Habib hoan nghênh quan điểm này và khuyến khích Thụy Điển thực hiện các bước đi thiết thực.
Nhằm giảm bớt tư tưởng thù hận và bài Hồi giáo ngày càng gia tăng.
Kết quả kiểm 99,5% số phiếu bầu trong cuộc tổng tuyển cử sớm vào ngày 23 tháng 7 cho thấy là không một đảng hay là liên minh nào.
Giành được đa số tuyệt đối trong Quốc hội Tây Ban Nha, bất chấp việc Đảng Nhân dân Bảo thủ đánh bại Đảng Xã hội cầm quyền.
đảng xã hội của thủ tướng pedro sánchez giành được một trăm linh triệu đồng
Giành được 122 ghế và đồng minh của đảng này, đảng Sumar cực đả, giành 31 ghế.
Đảng Nhân dân giành 136 ghế, nhiều hơn 47 ghế so với cuộc bầu cử trước đó vào năm 2019.
Với 33 ghế, đảng Vox cực hữu vẫn là thế lực lớn thứ ba trong Quốc hội, bất chấp việc giành ít hơn 19 ghế so với năm 2019.
Với kết quả sơ bộ trên, sẽ không có đảng nào giành được thế đa số tuyệt đối 176 ghế tại Quốc hội Tây Ban Nha.
Trong khi đó, lãnh đạo Đảng Nhân dân Alberto Núñez Feijóo tuyên bố.
Đảng của ông đã giành chiến thắng và sẵn sàng đối thoại để nỗ lực điều hành đất nước.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 7 theo giờ địa phương, cử tri Tây Ban Nha đã đi bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử được đánh giá là diễn ra trong sự cạnh tranh sát sao.
Với điểm nhấn là tình trạng khác biệt về ý thức hệ, bóng ma của phe cực hữu và tâm lý khó chịu của cử tri khi bị buộc phải bỏ phiếu trong kỳ nghỉ hè.
Thủ tướng Pedro Sanchez, đại diện Đảng Xã hội, đã kêu gọi tổ chức bầu cử sớm sau khi phe cánh tả thất bại nặng nề trong những cuộc bầu cử địa phương hồi tháng 5 vừa qua.
Khu vực Nam Âu đang chứng kiến những trận cháy rừng hoành hành nghiêm trọng, đặc biệt là tại vùng Calabria của Italia và trên đảo Rhodes của Hy Lạp, khiến hàng nghìn người phải đi sơ tán.
Tại Hy Lạp, cháy rừng nghiêm trọng bùng phát trên đảo Rhodes.
Trong ngày thứ năm, buộc nhà chức trách Hy Lạp phải ra lệnh sơ tán ở bốn địa điểm.
Trong đó có hai khu nghỉ mát bên bờ biển. Khoảng 2.000 người, bao gồm cả khách du lịch, đã được sơ tán bằng đường biển.
Cháy rừng ở đảo Rhodes chỉ là một trong số các vụ cháy rừng nguy hiểm nhất đang diễn ra trên khắp Hy Lạp.
Cháy rừng ở phía tây bắc thủ đô Athens và một đám cháy ở gần Sparta đang dịu dần.
Mặc dù với các điều kiện nhiệt độ lên tới 45 độ C hôm 23 tháng 7 và độ ẩm thấp dưới 15%.
Nguy cơ cháy rừng vẫn chưa kết thúc và nhiều đám cháy rừng có thể tái bùng phát.
Trong khi đó, cháy rừng cũng đã xảy ra tại nhiều khu vực của Calabria, vùng đất cực nam của Italia.
Sau khi nhiệt độ tăng lên hơn 40 độ C trong tuần qua.
Nhà chức trách đã điều động thêm nhân viên cứu hỏa từ các vùng Campania và Lazio.
Cũng như thành phố Messina của Sicily tới hỗ trợ.
Các nhà khí tượng dự báo miền Nam Italia, các đảo Sicily và Sardinia sẽ hứng chịu nhiệt độ lên tới 48 độ C.
Trong ngày 24 tháng 7, trước khi trở lại mức nhiệt thông thường trong mùa hè từ giữa tuần.
Còn theo dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ.
Tỷ lệ các ca cấp cứu liên quan đến nắng nóng đã tăng vọt ở nhiều khu vực của nước này.
Khi mà nhiệt độ đã lập kỷ lục cao nhất từ trước đến nay trên khắp cả nước trong tháng 7.
Và tại nhiều nơi thì nhiệt độ tăng vọt trên 38 độ C.
Một số bệnh viện đã phải điều động thêm các nhân viên để điều trị cho lượng bệnh nhân tăng đột biến.
Các bác sĩ tại bang Arizona, Texas và nhiều bang lân cận cho biết đây là mùa hè tồi tệ nhất.
Với số lượng bệnh nhân đến khám.
Và số người gặp phải tình trạng nghiêm trọng do nhiệt độ cao như say nắng gia tăng.
Tại Phoenix, nơi nhiệt độ trên 43 độ C trong 22 ngày liên tiếp.
Số lượng bệnh nhân đạt mức cao nhất kể từ đại dịch COVID-19.
Tại quận Maricopa, ít nhất 18 người tử vong liên quan đến nắng nóng tính từ đầu năm đến nay.
69 trường hợp tử vong khác đang được điều tra.
Cơ quan dịch vụ y tế Texas cảnh báo người dân thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Như là uống nhiều nước, ăn mặc thoáng mát và hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Để tránh kiệt sức vì nóng và say nắng.